Cũng liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản, công an tp Huế đang làm việc với nhóm 4 thanh niên.
Điều khiển xe mô tô chở bốn tông vào cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Cụ thể vào sáng ngày 25 tháng 5 tại ngã ba đường Nguyễn Công Trứ, Võ Thị Sáu, phường Phú Hội.
Thiếu tá Hoàng Công Tư và Đại úy Huỳnh Văn Lũy thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Huế.
Đang tuần tra thì phát hiện bốn thanh niên điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm và che biển số.
Khi được yêu cầu dừng xe, bốn người này đã không chấp hành mà đâm thẳng vào đại úy Huỳnh Văn Lũy.
Hậu quả đại úy Huỳnh Văn Lũy bị thương tích, các đối tượng bị ngã xe và bỏ chạy.
Được sự giúp đỡ của nhân dân, tổ công tác đã truy đuổi và bắt giữ toàn bộ nhóm thiếu niên trên.
Nhóm này gồm Nguyễn Văn Thêm sinh năm 2003, trú tại tỉnh Quảng Trị.
Nguyễn Bá Quang Huy và Nguyễn Đôn Hòa sinh năm 2003, Lê Đại Nghĩa sinh năm 2004.
Cùng trú tại tp Huế. Cơ quan công an xác định Thêm là đối tượng điều khiển xe tông vào cảnh sát giao thông.
Và xe máy mang biển số 75L18504 do Hòa trộm cắp tại phường Hương Sơn vào lúc 2 giờ sáng ngày 25 tháng 5.